Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam là địa điểm du lịch nổi tiếng với rất nhiều di tích cổ đang dần xuống cấp.
Chính vì vậy, trong những năm qua, Hội An đã sử dụng nguồn thu từ việc bán vé tham quan.
Cùng các nguồn vốn ngân sách nhà nước và tài trợ của các tổ chức quốc tế.
Để đầu tư tu bổ, sửa chữa, nâng cấp hàng trăm công trình di tích xuống cấp.
Những năm qua, Hội An đã thực hiện tu bổ, sửa chữa, nâng cấp cơ sở hạ tầng cảnh quan đô thị nông thôn.
Của 424 công trình di tích xuống cấp với tổng số tiền hơn 152 tỷ đồng.
Đáng chú ý, qua thực hiện dự án đầu tư tu bổ khẩn cấp các di tích có nguy cơ sụp đổ.
Trong khu phố cổ của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam từ nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Cùng với nguồn vốn chương trình mục tiêu quốc gia về văn hóa và đóng góp của người dân.
Từ năm 2005 đến nay, đã có gần 100 di tích nhà ở quần thể kiến trúc khu phố cổ Hội An được sửa chữa.
Nhờ đó, hệ thống nhà cổ này đã vượt qua được giai đoạn nguy cơ khẩn cấp về sự sụp đổ.